Trước thực trạng dịch bệnh trên đàn gia súc và gia cầm đang có những diễn biến phức tạp trong thời điểm giao mùa.
Tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các địa phương tập trung tiêm phòng vaccine phòng bệnh cho hơn 30.000 gia súc gia cầm trên địa bàn.
Theo kế hoạch, Hà Tĩnh sẽ triển khai tiêm phòng bệnh gia súc, gia cầm định kỳ đợt 2 năm 2018 cho 152.000 con trâu bò.
Con lợn và hơn 1,6 triệu con da cầm.
Hiện Tri cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Hà Tĩnh đã cung cấp đầy đủ các loại vaccine theo nhu cầu.
Đồng thời đôn đốc các địa phương gấp rút triển khai tiêm phòng, bảo đảm đúng tiến độ, đạt tỷ lệ, chất lượng cao.
Việc tiêm vaccine phòng bệnh cho gia súc gia cầm trong thời điểm này hết sức quan trọng bởi vật nuôi đã hết thời gian miễn dịch.
Thời tiết giao mùa nắng mưa thất thường rất dễ phát sinh dịch bệnh.
Đặc biệt là ngăn chặn từ xa dịch tả lợn châu Phi hiện có ở một số nước có nguy cơ lây lan sang Việt Nam.